Liên quan đến vụ vây bắt đối tượng sử dụng xe ô tô vận chuyển ma túy.
Công an tỉnh Long An bước đầu thông tin đã bắt tổng cộng 5 đối tượng, thu 18 bánh heroin, 6 kg ma túy đá.
Do chuyên án ma túy vẫn đang trong quá trình điều tra.
Nhưng bước đầu công an tỉnh Long An mới khởi tố vụ án giết người.
Sau khi xác định người điều khiển phương tiện xe bán tải có dấu hiệu cố ý tước đoạt tính mạng của người khác.
Khi đâm trực diện vào hai người đi xe máy và thiếu tá Nguyễn Xuân Hào.
Hậu quả khiến thiếu tá Hào hy sinh, hai người dân là Huỳnh Nguyễn Trí Mẫn sinh năm 1994.
Trú tại quận 5, tp Hồ Chí Minh và Phan Thị Kim Thanh, sinh năm 1973, trú tại quận 12, tp Hồ Chí Minh tử vong.
Qua công tác điều tra, ngoài hai đối tượng trong xe ô tô gây ra vụ việc trên.
Công an tỉnh Long An đã truy xét và bắt thêm ba đối tượng.
Danh tính của cả năm đối tượng chưa được thông tin.
Khám xét chiếc xe bán tải, công an tỉnh Long An thu giữ 4 bánh heroin.
Và 5 kg tinh thể được xác định là ma túy đá.
Khám xét nhà các đối tượng, công an tỉnh Long An thu giữ thêm 14 bánh heroin.
Và 1 kg ma túy đá được các đối tượng cất giấu xung quanh nhà, cách hiện trường khoảng 20 km.